Với hành vi trộm cắp tài sản, bốn đối tượng gồm Chu Quốc Minh, Nguyễn Thanh Thế, Trần Hoàng Anh Vương và Đoàn Phú Quốc cùng trú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bị công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ để điều tra.
Sáng ngày 14 tháng 7, bốn đối tượng chở nhau trên hai xe máy.
Khi tới khu vực đường Ba Cu, phường 4, thành phố Vũng Tàu thì phát hiện một xe máy Honda Vision màu trắng không có người trông giữ.
Thế đã dùng đoạn phá khóa, sau đó điều khiển chiếc xe này cùng đồng bọn tẩu thoát.
Ngoài vụ việc trên, các đối tượng khai nhận đã trộm 3 chiếc xe máy khác trên địa bàn thành phố Vũng Tàu, sau đó đem đi bán tại Bình Dương lấy tiền chia nhau tiêu xài.